Tại thủ đô Hà Nội, sáng nay hội nghị ba bên song phương cấp bộ trưởng Việt Nam, Campuchia, Lào về hợp tác phòng chống ma túy lần thứ 18 đã chính thức khai mạc.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm đã đến dự và phát biểu khai mạc hội nghị.
Đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Tình hình sản xuất, vận chuyển, tàng trữ và mua bán ma túy bất hợp pháp trên thế giới tiếp tục gây nhiều quan ngại, ảnh hưởng tới trật tự an toàn xã hội của cả ba nước cũng như các nước khác trong khu vực.
Phát biểu khai mạc, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam nhấn mạnh, những năm gần đây, bên cạnh các chất ma túy có nguồn gốc tự nhiên.
Thế giới đang phải đối mặt với tình trạng lạm dụng các chất ma túy tổng hợp được sản xuất từ các tiền chất có sẵn trên thị trường và một số loại cây có chứa chất ma túy mới xuất hiện chưa được đưa vào danh mục kiểm soát.
Riêng khu vực Đông Nam Á do có vị trí địa lý giao thông thuận lợi và chịu sự tác động ảnh hưởng trực tiếp từ khu vực Tam Giác Vàng.
Nên tình hình tệ nạn ma túy trong khu vực đối diện với những thách thức lớn, diễn biến phức tạp trên nhiều mặt.
Nhận thức rõ về mối nguy hại của ma túy.
Chính phủ Việt Nam luôn luôn dành ưu tiên cao cho nhiệm vụ phòng chống ma túy.
Tập trung chỉ đạo quyết liệt và triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại.
Đồng thời huy động sức mạnh tổng hợp của các cấp các ngành và của toàn dân tham gia phòng chống, đấu tranh quyết liệt với tội phạm ma túy.
Từng bước hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Chú trọng đầu tư nguồn lực cho công tác phòng chống ma túy.
Đổi mới và đa dạng hóa hình thức cai nghiện.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý sau cai.
Ngăn chặn và kiểm soát cơ bản tình hình tái trồng cây thuốc phiện có chứa chất ma túy.
Hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy ngày càng được nâng cao.
Nhiều vụ án ma túy lớn có tổ chức xuyên quốc gia đã bị phát hiện, bắt giữ.
Xử lý, góp phần không nhỏ vào việc bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường ổn định để phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, từ.
Cơ chế hợp tác ba bên song phương về phòng chống ma túy giữa ba nước Việt Nam.
Campuchia và Lào đã được hình thành và phát triển.
Qua hơn 20 năm hoạt động, cơ chế này đã và đang ngày càng phát huy tác dụng.
Kết quả đạt được cũng góp phần không nhỏ vào việc duy trì, củng cố.
Và đẩy mạnh quan hệ hợp tác hữu nghị giữa ba nước trong công tác phòng chống ma túy.
Và đã được khẳng định, đánh giá qua các kỳ hội nghị.
Tuy nhiên, các tổ chức tội phạm ma túy xuyên quốc gia triệt để khai thác.
Lợi dụng các đặc điểm về địa lý, hoạt động giao lưu kinh tế giữa ba nước.
Và những khó khăn sơ hở trong kiểm tra kiểm soát biên giới.
Để mua bán vận chuyển trái phép các chất ma túy qua mỗi nước với số lượng lớn.
Trước tình hình đó, hơn lúc nào hết, ba nước chúng ta cần phải tập trung.
Chung sức, hợp tác chặt chẽ, huy động tối đa nguồn nội lực.
Tranh thủ triệt để ngoại lực để hỗ trợ cho các công tác đấu tranh phòng chống ma túy.
Trước hết, tập trung phối hợp đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động mua bán.
Chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, cai nghiện ma túy.
Tăng cường năng lực cho đội ngũ cán bộ làm công tác phòng chống ma túy.
Sự gắn kết giữa ba nước sẽ là yếu tố quan trọng.
Đảm bảo sự thành công trong công tác phòng chống ma túy cho mỗi nước.
Bộ Công an Việt Nam luôn luôn xác định cơ chế hội nghị cấp bộ trưởng.
Ba nước Việt Nam, Campuchia, Lào về hợp tác phòng chống ma túy.
Là diễn đàn hết sức quan trọng để ba nước chúng ta nhìn nhận.
Đánh giá tình hình, thảo luận và cùng nhau biểu thị quyết tâm.
Tìm ra giải pháp tháo gỡ những khó khăn thách thức.
Đang đặt ra trong công tác phòng chống ma túy.
Thay mặt Bộ Công an và Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS.
Và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định luôn coi trọng, tiếp tục làm hết sức mình.
Để tăng cường hơn nữa mối quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác với Ủy ban Quốc gia phòng chống ma túy.
Vương quốc Campuchia và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Phấn đấu vì sự phát triển bền vững của mỗi quốc gia.
Góp phần vào mục tiêu chung xây dựng một xã hội không có ma túy.
Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ hội nghị ba bên song phương.
Cấp Bộ trưởng Việt Nam, Campuchia, Lào về hợp tác phòng chống ma túy lần thứ 18.
Đại biểu ba nước tham dự hội nghị nhất trí tập trung mọi nỗ lực.
Nhằm thực hiện mục tiêu bảo vệ cộng đồng ASEAN phòng chống ma túy.
Bất hợp pháp giai đoạn 2016-2025, không khoan nhượng với ma túy.
Không chấp nhận xu hướng hợp pháp hóa sử dụng ma túy.
Kiên định lộ trình tầm nhìn ASEAN sau năm 2015.
Và coi đây là mục tiêu của cả ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Tiếp nhận cương vị Chủ tịch Hội nghị cấp bộ trưởng ba nước Việt Nam, Campuchia, Lào.
Về hợp tác phòng chống ma túy lần thứ 18.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam nhấn mạnh.
Được giao nhiệm vụ chủ tịch hội nghị là niềm tự hào, đồng thời là trách nhiệm của Việt Nam.
Trong thời gian qua, mặc dù đã có nhiều nỗ lực trong công tác phòng chống ma túy.
Nhưng tình hình tội phạm xuyên quốc gia vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các lực lượng đấu tranh phòng chống ma túy của ba nước cần tiếp tục tăng cường.
Mở rộng và không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu quả các hoạt động hợp tác và phòng ngừa đấu tranh.
Tại hội nghị song phương cấp bộ trưởng về hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam và Lào.
Hai bên đã cùng kiểm điểm đánh giá lại kết quả hợp tác phòng chống ma túy giữa hai nước trong thời gian qua.
Đề xuất các giải pháp khả thi nhằm nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này trong thời gian tới.
Trong khuôn khổ hiệp định và bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống ma túy đã ký giữa hai nước.
Các lực lượng chức năng của Lào và Việt Nam đã và đang triển khai thực hiện nhiều hoạt động.
Và đạt được nhiều kết quả khả quan rất đáng ghi nhận.
Theo Thứ trưởng Lê Quý Vương, đứng trước những thời cơ và thách thức đang đặt ra.
Công tác đấu tranh phòng chống ma túy của hai nước thời gian tới cần quán triệt, triển khai thực hiện thành công mục tiêu.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện xử lý kịp thời mọi tình huống, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Ngăn chặn có hiệu quả hoạt động sản xuất, mua bán, vận chuyển và tàng trữ trái phép chất ma túy, nhất là ma túy tổng hợp.
Các cơ quan, lực lượng chức năng hai nước cần phải phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Xây dựng kế hoạch triển khai có hiệu quả các hoạt động hợp tác.
Trong đó tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống ma túy.
Thiết lập, duy trì chế độ trao đổi thông tin nhanh chóng và kịp thời thông qua đường dây nóng.
Sĩ quan liên lạc giữa các lực lượng chức năng về phòng chống ma túy của hai bên.
Tăng cường lập chuyên án đấu tranh chung, tổ chức thực hiện.
Các hoạt động tuần tra kiểm soát chung giữa các đơn vị và lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy của hai nước tại khu vực biên giới.
Phối hợp triển khai mở các đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công trấn áp tội phạm về ma túy trên địa bàn biên giới của hai nước.
Tại hội nghị song phương cấp bộ trưởng về hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam và Campuchia.
Hai bên đã cùng nhau kiểm điểm đánh giá tình hình, kết quả công tác hợp tác phòng chống ma túy giữa hai nước.
Sau gần một năm triển khai các nội dung đã thống nhất tại hội nghị lần thứ 17.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy của hai nước.
Cần đặt ra và thực hiện thành công một số mục tiêu như chủ động phòng ngừa, phát hiện, xử lý kịp thời các tình huống.
Không để đột xuất bất ngờ trong công tác phòng chống ma túy, nâng cao sức chiến đấu của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp chặt chẽ, xây dựng kế hoạch và triển khai có hiệu quả các hoạt động hợp tác, nghiên cứu tham mưu đề xuất hai bộ và cơ quan có thẩm quyền của hai nước.
Thống nhất chỉ đạo các lực lượng chuyên trách triển khai hoạt động đấu tranh phòng chống ma túy và truy bắt các đối tượng truy nã đang lẩn trốn trên lãnh thổ của nhau.
Công an các tỉnh giáp biên của hai nước và các địa phương liên quan cần phải thường xuyên phối hợp, hiệp đồng, tác chiến chặt chẽ với các lực lượng chức năng.
Nhất là tăng cường các tổ công tác để phối hợp đấu tranh, bóc gỡ các đường dây mua bán vận chuyển ma túy qua biên giới.
Hai nước từ xa, duy trì nâng cao hiệu quả hoạt động của Văn phòng liên lạc qua biên giới BLO trong công tác phối hợp, trao đổi thông tin, nâng cao hiệu quả phòng chống ma túy qua biên giới Việt Nam Campuchia.
Đồng thời, khảo sát đề xuất thành lập các văn phòng BLO mới ở địa bàn biên giới.
Hai nước, tổ chức thực hiện các hoạt động tuần tra, kiểm soát và điều tra chung giữa các đơn vị và lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy của hai nước.
Phối hợp triển khai mở các đợt cao điểm tuyên truyền tấn công trấn áp tội phạm về ma túy trên địa bàn biên giới hai nước.
Cũng tại hội nghị, thay mặt Ủy ban Quốc gia phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm, thay mặt Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao bằng khen cho 8 tập thể và 15 cá nhân của Việt Nam và Campuchia đã có.
Xuất sắc trong đợt tổng kết cao điểm tuyên truyền tấn công trấn áp tội phạm ma túy biên giới Việt Nam Campuchia.
Thưa quý vị và các bạn, nằm trong khuôn khổ của Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Nội dung thi chuyên mục an ninh trật tự thu hút được sự quan tâm của đông đảo các đoàn đến tham dự liên hoan với 63 tác phẩm dự thi.
Sau 2 ngày chấm thi, ban giám khảo đánh giá cao chất lượng của các sản phẩm dự thi năm nay.
Cũng như sự đầu tư sáng tạo cả về nội dung lẫn hình ảnh của các tác phẩm.
Đầu tư công phu về mặt hình ảnh, kỹ thuật, đề tài hấp dẫn, mới lạ, sâu sát với đời sống xã hội.
Cách thể hiện độc đáo, có sự dấn thân, nghiêm túc trong quá trình tác nghiệp để có những thước phim giá trị, chân thật.
Đó là những đánh giá của ban giám khảo chấm thi thể loại chuyên mục an ninh trật tự trong liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân năm nay.
Có 2 ngày chấm thi.
Chưa chấm hết nhưng mà đã thấy một cái tinh thần chung là như thế này.
Về mặt đề tài, các tác phẩm đã có một cái sự phản ánh đề tài rất là đa dạng, phong phú, đầy đủ các vùng miền.
Với tư cách là một nhà báo làm nghề thì tôi nhận thấy rằng là có một cái sự đầu tư công sức rất là lớn của anh em.
Phóng viên và một cái sự dấn thân về nghề nghiệp.
Có nhiều phóng sự chúng tôi xem rất là xúc động.
Nó thể hiện được cái sự dấn thân vào nghề bất chấp nguy hiểm, gian khổ của lực lượng phóng viên.
Và qua đó thì nó cũng làm nổi bật được cái hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Rất là tận tụy, rất là gần dân, rất là gắn bó và cũng rất là trách nhiệm.
Mỗi địa phương là một câu chuyện, nhưng qua đó đều thể hiện một cái nhìn khách quan, chân thực, bám sát, gần gũi.
Đời sống của nhân dân, thể hiện được những hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Đến với liên hoan truyền hình lần này thì riêng cái chuyên mục an ninh trật tự công an Đắk Lắk.
Thì tôi cùng với các phóng viên đội tuyên truyền thì tổ chức sản xuất chương trình là những tác phẩm.
Những cái tin bài phóng sự nó mang cái chất những cái vấn đề nóng ở địa phương mà người dư luận quan tâm.
Ví dụ như công tác đấu tranh phòng chống ma túy và những đường dây.
Và các cái đề tài nóng như là phòng chống lâm tặc, phóng viên chúng tôi là phải bám sát ngày đêm.
Cùng các tổ công tác để vào tận trong các cái cánh rừng để phản ánh cái hiệu quả.
Đấu tranh phòng chống lâm tặc, bảo vệ môi sinh môi trường và rừng ở Tây Nguyên nói chung và Đắk Lắk.
Chuyên mục an ninh trật tự là cũng trong những cái loại tác phẩm mà chúng tôi quan tâm nhất, đầu tư.
Cũng như hàng tuần cái phát sóng tại địa phương thì chúng một chúng tôi mang đến nó phản ánh.
Cũng đầy đủ các hoạt động của lực lượng công an Quảng Ngãi.
Và chúng tôi tập trung đi sâu vào những cái việc mà đồng bào vùng núi vùng cao.
Những hủ tục lạc hậu đã ảnh hưởng đến người dân, đã gây ra mất an ninh trật tự địa phương.
Bên cạnh đó, chúng tôi tạo thực sự phong phú thời đại 4.0, những cái tình trạng mà trên mạng xã hội.
Xảy ra hàng tuần, tôi cũng đã đầy đủ phản ánh để cho cái tàu trên kế hoạch chuyên.
Một cái gần gũi đa dạng đến với tất cả mọi cái lứa tuổi.
Chất lượng các tác phẩm dự thi năm nay thể hiện ngày càng một rõ hơn tính chuyên nghiệp.
Của những người làm truyền hình trong lực lượng công an nhân dân.
Sự đầu tư công phu của các đơn vị trong các tác phẩm tham gia dự thi thể loại chuyên mục an ninh trật tự.
Là một tín hiệu vui, hứa hẹn sẽ mang đến những tác phẩm thật sự chất lượng và xứng đáng.
Để người làm truyền hình trong các đơn vị học hỏi, nâng cao nghiệp vụ trong thời gian tới.
Và góp phần vào thành công chung của Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân năm nay.